Mở đầu chương trình là tin tức về an ninh trật tự.
Ngày 21 tháng 9, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội Công an tỉnh Yên Bái.
Đã hoàn thành bản kết luận điều tra vụ án giết người, đề nghị truy tố Đặng Văn Hùng về tội giết người.
Đây là thảm án gây xôn xao dư luận thời gian qua.
Khoảng 16 h ngày 12 tháng 8, Đặng Văn Hùng, 26 tuổi, trú tại thôn 16, xã Lâm Giang, huyện Văn Yên, tỉnh Yên Bái.
Đi bộ lên lán để phát nương. Khi đi, Hùng mang theo một con dao quắm và một con dao rựa.
Khi còn cách lá nương khoảng 300 mét, Hùng gặp vợ chồng anh Trần Văn Long, 32 tuổi và chị Phan Thị Hoa, 20 tuổi.
Đang làm nương và phun thuốc diệt cỏ. Hai bên đã xảy ra xích mích liên quan đến tranh chấp nương rẫy.
Sau đó Hùng đã dùng dao giết chết bốn người trong gia đình anh Long, gồm anh Trần Văn Long, vợ anh Long là chị Phan Thị Hoa.
Con Trần Văn Tuyền 2 tuổi và một người em vợ của anh Long là Phan Thị Hà.
Sau khi gây án, Hùng cùng với chị Nguyễn Thị Hán, 36 tuổi, trú tại Đại Sơn, huyện Văn Yên, tỉnh Yên Bái.
Là người làm thuê cho gia đình Hùng bỏ trốn.
Đến sáng ngày 15 tháng 8, Hùng cùng chị Hán chạy trốn đến địa phận thuộc thôn 2, xã Khánh Hòa, huyện Lục Yên, tỉnh Yên Bái.
Thì bị bắt giữ. Trong thời gian tới, vụ án sẽ sớm được đưa ra xét xử trước pháp luật.
Sáng qua ngày 21 tháng 9, Tòa án Nhân dân tỉnh An Giang đưa ra xét xử sơ thẩm vụ án hình sự đối với bị cáo Nguyễn Tấn Huy.
Sinh năm 1998, tạm trú khóm Vĩnh Đông, phường Núi Sam, thành phố Châu Đốc về tội cướp giật tài sản.
Theo cáo trạng vào khoảng 18 h ngày 14 tháng 2 năm 2015, trong lúc bán nhang trong khuôn viên chùa Tây An.
Thuộc khu du lịch chùa Bà Chúa Xứ, phường Núi Sam, thành phố Châu Đốc, Nguyễn Tấn Huy đã cướp sợi dây chuyền khoảng 2 chỉ vàng 18 carat.
Của em Josdan Lam sinh năm 2010, quốc tịch Úc rồi tẩu thoát.
Nhận được tin báo, bằng các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng công an phường Núi Sam bắt giữ Huy ngay sau đó cùng tang vật.
Qua điều tra được biết, trước khi thực hiện hành vi cướp giật, Huy đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Châu Đốc khởi tố cho tại ngoại về tội trộm cắp tài sản và cố ý gây thương tích.
Và bị Tòa án Nhân dân thành phố Châu Đốc tuyên phạt 21 tháng tù giam về tội danh trên.
Kết thúc phiên tòa, hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Nguyễn Tấn Huy 18 tháng tù giam về tội cướp giật tài sản, tổng hình phạt bị cáo Huy phải thi hành là 39 tháng tù giam. Tòa nhân dân tỉnh Nghệ An vừa mở.
hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo nguyễn tấn huy mười tám tháng tù giam về tội giam
Qua xã Nam Lộc, huyện Nam Đàn thì Thảo phát hiện một quả bom có chiều dài 1,5 m, đường kính khoảng 0,9 m.
Thảo đã trục vớt quả bom lên rồi thỏa thuận bán cho Hân với giá 23 triệu đồng.
Sau đó Thảo tháo hai đầu quả bom và lấy được 83 kg thuốc nổ, giao hàng cho Hân.
Khi Hân đang vận chuyển thuốc nổ về đến khu vực cầu Bến Thủy thì bị lực lượng công an bắt quả tang.
Trước tòa, hai bị cáo đã thành khẩn khai nhận hành vi của mình.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt Trương Đình Hân 3 năm tù về tội vận chuyển mua bán trái phép vật liệu nổ.
Và Nguyễn Văn Thảo 3 năm tù về tội tàng trữ, vận chuyển, mua bán trái phép vật liệu nổ.
Tuy nhiên, xét hai bị cáo có nhân thân tốt, nhận thức pháp luật hạn chế và thành khẩn khai báo nên được cho hưởng án treo.
Hướng tới kỷ niệm Ngày toàn dân phòng cháy chữa cháy ngày 4 tháng 10.
Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy số 1 thuộc Cảnh sát phòng cháy chữa cháy Lâm Đồng.
Đã tổ chức thực hiện phương án phòng cháy chữa cháy tại công ty xăng dầu Lâm Đồng.
Tình huống giả định là sự cố xảy ra tại cửa hàng xăng dầu số 19 địa chỉ số 59 Hùng Vương, phường 9, thành phố Đà Lạt.
Nguyên nhân cháy là do sự cố vi phạm các quy định về an toàn phòng cháy chữa cháy trong quá trình sản xuất, xuất nhập xăng dầu.
Do chất cháy chủ yếu là xăng dầu nên khi xảy ra, đám cháy nhanh chóng phát triển ra toàn bộ diện tích của khu vực bồn chứa.
Và cháy lan sang các khu vực lân cận.
Khi sự cố xảy ra, lực lượng chữa cháy cơ sở lập tức báo động, thao tác các kỹ năng phòng cháy chữa cháy như cúp cầu dao điện.
Tổ chức di tản công nhân, chuyển hàng hóa ra khỏi khu vực nguy hiểm.
Mặt khác, nhanh chóng điện báo cho cảnh sát phòng cháy chữa cháy Lâm Đồng tập trung dập đám cháy.
Kết thúc buổi thực tập, hai bên đã đánh giá toàn bộ công việc phối hợp chỉ huy của các lực lượng.
Qua đó phát hiện những vấn đề còn hạn chế nhằm đưa ra những giải pháp hiệu quả nhất trong việc phối hợp khi có sự cố xảy ra.
Nằm trong kế hoạch kiểm tra an toàn phòng cháy chữa cháy, Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy Công an Bến Tre đã đến kiểm tra việc đảm bảo an toàn phòng chống cháy nổ tại các doanh nghiệp.
Đặc biệt là các doanh nghiệp có sử dụng hàn cắt kim loại trên địa bàn toàn tỉnh.
Nhìn chung qua kiểm tra vẫn còn có một số nơi chưa thực sự quan tâm đúng mức đến công tác phòng chống giặc lửa ngay tại cơ sở.
Đây là hiện trường vụ cháy tại cơ sở kinh doanh Trường Tím ở ấp Phú Nhơn, thị trấn Châu Thành, do anh Nguyễn Văn Trường làm chủ, xảy ra vào chiều 13 tháng 5.
Mặc dù lực lượng chữa cháy chuyên nghiệp đã huy động 4 xe chữa cháy cùng trên 40 cán bộ chiến sĩ nhanh chóng có mặt tại hiện trường để tham gia dập lửa.
Thế nhưng do hàng hóa tại cửa hàng toàn là các mặt hàng dễ bắt lửa như vải, mùng mền.
Do đó ngọn lửa đã bùng phát mạnh, bao trùm toàn bộ cơ sở kinh doanh diện tích gần 500 m2.
Sau gần 3 giờ kiên trì dập lửa, đám cháy đã được dập tắt.
Tuy không có thiệt hại về người, thế nhưng toàn bộ hàng hóa đã bị thiêu rụi hoàn toàn, thiệt hại khoảng 500 triệu đồng.
Qua điều tra, cơ quan chức năng đã xác định được nguyên nhân đám cháy là do anh Trường đã thuê thợ đến xây dựng thêm mái che của cơ sở.
Trong quá trình thi công, do bất cẩn, tia lửa phát ra từ việc hàn khung sắt mái che đã bén vào hàng hóa và ngọn lửa đã bùng phát.
Thiêu rụi toàn bộ sản nghiệp mà vợ chồng anh đã gom góp suốt bao nhiêu năm.
Nghe la lên là cháy rồi, cho nên là phát hỏa cháy luôn, là chạy ra là lúc đó là thấy là không bao giờ còn kịp nữa, chữa kịp nữa.
Đó, mất trắng hết, giờ này là tôi thiệt hại 100% luôn á, thiệt hại là hoàn toàn.
Nhiệt độ cắt kim loại lên đến 3.000 độ C.
Các bình ga được sử dụng trong việc hàn cắt được để tùy tiện rất gần nguồn nhiệt.
Không lắp đặt biển báo về an toàn phòng cháy và thiết bị chữa cháy.
Những tia lửa bắn tung tóe như thế này.
Thì chỉ cần một bất cẩn nhỏ, đám cháy sẽ có cơ hội bùng phát.
Nguy hiểm là vậy, thế nhưng các công nhân làm việc tại đây vẫn chưa nắm vững các kiến thức cơ bản về phòng cháy chữa cháy.
Cũng như cách sử dụng trang thiết bị chữa cháy tại chỗ.
Trong khi đó, công ty lại không có bất kỳ một biện pháp nào để đề phòng sự cố cháy xảy ra.
Chính từ sự chủ quan trong công tác phòng cháy chữa cháy đã dẫn đến nhiều vụ cháy đáng tiếc xảy ra.
Nhằm hạn chế đến mức thấp nhất nguy cơ cháy trong việc hàn cắt kim loại.
Đại tá Nguyễn Quang Minh, trưởng phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ, Công an Bến Tre cho biết. Thứ nhất, tất cả các công trình trước khi xây dựng, cải tạo, nâng cấp phải được tiến hành thẩm duyệt về phòng cháy chữa cháy. Điều thứ hai, trong quá
Phải được che chắn bằng vật liệu không cháy hoặc di chuyển tất cả các vật liệu dễ cháy ra nơi khác. Tất cả các cơ sở có nguy hiểm về cháy nổ phải được xây dựng phương án chữa cháy tại chỗ đúng quy định.
Phải tổ chức học tập, thực tập định kỳ theo quy định.
Phải có sự phối hợp giữa các cơ quan doanh nghiệp lân cận.
Và đặc biệt là lực lượng phòng cháy chữa cháy dân phòng tại địa phương để phối hợp cùng nhau chữa cháy khi cần thiết.
An toàn để sản xuất, sản xuất phải an toàn. Đó là khẩu hiệu nhắc nhở mọi người.
Nhất là các doanh nghiệp, cơ sở sản xuất có sử dụng việc hàn cắt kim loại.
Phải luôn luôn ghi nhớ.
Có sự quan tâm đúng mức đến công tác phòng cháy chữa cháy.
Đề cao cảnh giác phòng chống cháy nổ để hạn chế đến mức thấp nhất nguy cơ cháy có thể xảy ra.
Tạo sự ổn định để doanh nghiệp phát triển bền vững.
Tình hình dịch bệnh sốt xuất huyết ở khu vực phía Nam diễn biến ngày càng phức tạp.
Và xuất hiện nhiều yếu tố dịch tễ mới.
Đặc biệt sốt xuất huyết đang có sự chuyển dịch từ vùng Tây Nam Bộ sang vùng Đông Nam Bộ.
Đồng thời có sự chuyển dịch độ tuổi mắc bệnh từ trẻ em sang người lớn.
Cho đến thời điểm này, sốt xuất huyết đang được ghi nhận ở hầu hết các tỉnh thành trên cả nước.
Trong đó bùng phát tập trung tại một số khu vực ở phía Nam.
Điều đáng chú ý là bệnh đang có dấu hiệu chuyển dịch độ tuổi dần sang người lớn.
Hiện tại, số lượng người lớn mắc sốt xuất huyết đã tăng hơn 2 lần so với thời điểm năm 1997.
Và tăng hơn 5 lần so với thời điểm năm 1990.
Các chuyên gia cho biết, số ca mắc sốt xuất huyết tại khu vực phía Nam.
Chiếm tới 75% số ca mắc.
Và 95% số ca tử vong của cả nước.
Để phòng chống dịch bệnh sốt xuất huyết hiệu quả.
Cần có sự tham gia mạnh mẽ của chính quyền địa phương.
Các ban ngành đoàn thể cũng như cộng đồng.
Các chuyên gia y tế khuyến cáo mỗi gia đình cần chủ động thực hiện những biện pháp phòng bệnh.
Như loại bỏ tất cả những vật có thể ứ đọng nước, không tạo điều kiện cho muỗi phát triển.
Khuyến khích các gia đình sử dụng những biện pháp xua muỗi, diệt muỗi trong nhà.
Như bình xịt muỗi, nhang xua muỗi để phòng tránh muỗi đốt.
Thưa quý vị và các bạn, khi sử dụng vaccine nếu xảy ra tai biến nặng sau tiêm chủng.
Nhà nước có trách nhiệm bồi thường cho người bị tai biến nặng hoặc thân nhân người bị tai biến nặng.
Đó là một phần nội dung trong dự thảo nghị định quy định về hoạt động tiêm chủng.
Bộ Y tế đang lấy ý kiến các tầng lớp nhân dân.
Các chuyên gia đều cho rằng bồi thường cho các trường hợp phản ứng do vaccine là nhân văn.
Tuy nhiên, nhiều ý kiến cho rằng việc nhận được bồi thường là rất khó thực hiện.
Dự thảo đưa ra cụ thể những trường hợp tai biến nặng sau tiêm chủng do nguyên nhân sai sót trong thực hành tiêm chủng.
Hoặc do vaccine được nhà nước bồi thường bao gồm.
Người được tiêm chủng bị tai biến nặng bắt buộc phải cấp cứu, điều trị nội trú tại cơ sở khám bệnh, chữa bệnh.
Người được tiêm chủng bị tai biến nặng để lại di chứng dẫn đến bị khuyết tật.
Người được tiêm chủng bị tử vong.
Tuy nhiên, theo dự thảo thì các trường hợp tiêm nhầm vaccine, tiêm nhầm nước cất như đã từng xảy ra mới đây.
Sẽ không được bồi thường.
Do chưa gây hậu quả nghiêm trọng.
Tôi cho rằng đây là một cái quy định mà hết sức là nhân văn.
Vừa là thể hiện cái bồi thường một phần nào đó cho những cái đối tượng mà người ta bị.
Ví dụ như trong dự thảo đang là từ vấn đề có thể bồi thường công đi làm cho bà mẹ mất việc.
Rồi bồi thường đi bệnh viện, thế rồi bồi thường do thiệt hại, vân vân.
Còn đối với các trường hợp hậu quả nghiêm trọng.
Sau tiêm chủng, trẻ đã tử vong.
Thì trong hơn 30 năm triển khai chương trình tiêm chủng mở rộng.
Chưa ghi nhận trường hợp tai biến sau tiêm nào được xác định là do chất lượng vaccine.
Với kết luận là do trùng lập ngẫu nhiên với bệnh lý của trẻ.
Hoặc do cơ địa có phản ứng mạnh với vaccine.
Cũng sẽ không được bồi thường.
Hội đồng đưa ra kết luận không phải vaccine bởi vì nó không phải là do vaccine.
Thế còn cái hội đồng thì tôi cho rằng là trách nhiệm của hội đồng.
Người ta đưa ra như thế nào thì họ phải chịu trách nhiệm.
Trách nhiệm như thế.
Thiểu cái phản ứng sau tiêm thì các bà mẹ hãy chú ý là phải khai báo.
Hoặc thông báo cho cán bộ y tế toàn bộ cái tiền sử sinh đẻ.
Cũng như là tiền sử bệnh tật của trẻ trước khi tiêm chủng.
Đặc biệt là những cái phản ứng mạnh các lần tiêm trước.
Như vậy, trách nhiệm đang thuộc về Hội đồng Y khoa và cả các bậc phụ huynh.
Trách nhiệm của Hội đồng Y khoa là xác định hậu quả của sai sót khi tiêm chủng.
Để thực hiện việc bồi thường.
Còn đối với bậc phụ huynh, cần phải biết được tiền sử bệnh của con.
Mặc dù việc này.
nhưng cũng là rất khó khăn
Nhất là trẻ sơ sinh, bằng mắt thường và khám sàng lọc.
Thậm chí đối với bác sĩ còn khó phát hiện được những bệnh tiềm ẩn.
Như viêm phổi, máu trắng hay tim bẩm sinh.
Tiêm vaccine là việc làm rất công tâm để bảo vệ sức khỏe trẻ em và nhân dân.
Vì thế, với việc đền bù tai biến tiêm chủng.
Phải thảo luận, bàn bạc rất kỹ.
Vì nếu làm không tốt sẽ ảnh hưởng đến cả cán bộ tiêm chủng.
Bà mẹ cho con đi tiêm chủng.
Trên cơ sở lấy ý kiến.
Ban soạn thảo sẽ tổng hợp và trình lãnh đạo Bộ Y tế.
Với tiêu chí đảm bảo không để người dân thiệt.
Nhưng vẫn phải bảo đảm tính xã hội.
Liên quan đến việc xét tuyển vào trường Công an Nhân dân.
Chiều tối ngày hôm qua 21 tháng 9.
Thông tin từ Thiếu tướng Đỗ Ngọc Cẩn.
Phó Tổng cục trưởng Tổng cục Chính trị Công an Nhân dân cho biết.
Ngay sau khi giải quyết cho thí sinh Nguyễn Đức Ngà.
Ở Nghệ An trúng tuyển vào Học viện Cảnh sát Nhân dân.
Tổng cục Chính trị Công an Nhân dân đã có công điện.
Yêu cầu công an các tỉnh thành phố.
Báo cáo tất cả các trường hợp thí sinh đủ điểm trúng tuyển.
Nhưng không đủ điều kiện nhập học vào các trường Công an Nhân dân.
Trường hợp nào thuộc thẩm quyền của công an tỉnh, thành phố.
Thì công an tỉnh thành phố sẽ xem xét giải quyết.
Những trường hợp còn lại.
Tổng cục Chính trị Công an Nhân dân sẽ xem xét giải quyết.
Việc rà soát, báo cáo tất cả các trường hợp.
Chưa đủ điều kiện trúng tuyển.
Tổng cục Chính trị Công an Nhân dân sẽ xem xét.
Giải quyết thấu tình đạt lý, đúng quy định của Bộ Công an.
Tránh giải quyết từng trường hợp đơn lẻ.
Xin được chuyển sang một thông tin khác.
Nhân dịp Tết Trung thu tại thành phố Hồ Chí Minh.
Nhiều đơn vị cá nhân đã tổ chức nhiều hoạt động ý nghĩa.
Như thăm hỏi và tặng quà Trung thu cho các em.
Đặc biệt là những trẻ em có hoàn cảnh khó khăn.
Bị bệnh hiểm nghèo.
Ngày 21 tháng 9, đông đảo ni sư Phật tử.
Chùa Trung Nghĩa, quận Gò Vấp, thành phố Hồ Chí Minh.
Đã đến trao quà Tết Trung thu cho các bệnh nhi.
Đang điều trị tại khoa nhiễm của Bệnh viện Nhi Đồng 2.
Thành phố Hồ Chí Minh.
Đoàn đã trao 200 phần quà gồm bánh trung thu.
Sửa lồng đèn và các vật dụng khác.
Đến trao tận tay cho các bệnh nhi.
Trong những ngày này, các ban ngành đoàn thể.
Những đơn vị cá nhân có lòng hảo tâm.
Dành thời gian để chuẩn bị chu đáo.
Những phần quà thiết thực trong ngày Tết Trung Thu.
Để tặng cho những trẻ em ở các nơi.
Có hoàn cảnh khó khăn thiếu thốn.
Những bệnh nhi đang phải điều trị tại các bệnh viện.
Và đây chính là những hành động ý nghĩa.
Như là một món quà tinh thần.
Nhằm giúp các em được hưởng một mùa trung thu.
Vui vẻ, hạnh phúc như là một sự động viên.
Giúp các em yên tâm điều trị vượt qua bệnh tật.
Nhanh chóng bình phục trở về nhà.
Đón Tết Trung thu cùng gia đình.
Thưa quý vị và các bạn.
Nằm trên địa phận xã Vân Canh.
Huyện Hoài Đức, thành phố Hà Nội.
Có một ngôi làng đặc biệt, làng hữu nghị Việt Nam.
Người dân nơi đây trìu mến gọi với cái tên là.
Làng Da Cam, bởi đây là nơi sinh sống.
Của những trẻ nạn nhân đang từng ngày.
Vật lộn với di chứng chất độc da cam.
Hậu quả của chiến tranh để lại.
Và ở nơi đó có những người phụ nữ.
Rất đặc biệt được gọi là mẹ.
Những người vẫn hàng ngày hàng giờ.
Đang cần mẫn góp phần xoa dịu nỗi đau.
Mà di chứng của cuộc chiến tranh vẫn còn hiện hữu đến bây giờ.
Hơn 8 năm làm việc.
Tại làng hữu nghị Việt Nam.
Chị Nguyễn Thị Hiền.
Vẫn nhớ như in ngày đầu tiên.
Khi đến làng, gặp những đứa trẻ.
Bị di chứng chất độc màu da cam.
Chị cảm thấy vô cùng lo lắng.
Nhìn những đứa trẻ đau đớn, vật vã.
La hét, chị thực sự sợ hãi.
Nhưng tình thương dành cho những đứa trẻ vô tội.
Nạn nhân của cuộc chiến tranh để lại.
Đã giúp chị vượt qua.
Những khó khăn ban đầu ấy.
Và gắn bó với ngôi làng Da Cam.
Lần đầu tiên tôi bước chân vào làng làm việc.
Tôi cũng chưa hiểu.
Chất độc da cam như thế nào.
Mà tôi cũng không, tức là trước kia.
Ở nhà không tiếp xúc với những cái trẻ em thiểu năng như thế này.
Thì vào đây mới đầu.
Thì thấy các em nó cứ trào.
Mẹ mới, mẹ mới.
Xong rồi da nó.
thật sự là mẹ mới

Lúc đấy giờ mình cũng còn cảm thấy sợ.
Mình rất là suy nghĩ.
Mình bảo không biết mình có làm được không.
Thế rồi sau khi làm.
Thì các em nó rất là tình cảm.
Nó xa bố xa mẹ.
Như là mình như là một người mẹ thứ hai.
Cảm thấy rất là vui, hạnh phúc.
Cũng như mẹ Hiền.
Công việc của mỗi mẹ tại làng.
Là chăm sóc từ 19 đến 22 em nhỏ.
Với thời gian 20 tiếng một ngày.
Dạy các em kỹ năng sống.
Như đánh răng, rửa mặt.
Gội đầu đến những việc nhỏ.
Nhất như tắt điện, bật quạt.
Là những đứa trẻ bị thiểu năng trí tuệ.
Nên việc dạy dỗ gặp muôn vàn khó khăn.
Và đòi hỏi các mẹ.
Luôn phải thật tỉ mỉ, kiên nhẫn.
Bao dung và đặc biệt là.
Giàu tình yêu thương với trẻ.
Mỗi cháu một tính nét.
Thì tôi cũng phải đi sâu đi sát.
Từng cháu để.
Tìm hiểu các cháu tính cách.
Của các cháu như thế nào.
Để coi như là tôi dạy và chăm sóc.
Đã chấp nhận vào đây làm thì phải như thế.
Yêu nghề, yêu trẻ.
Yêu tất cả cái công việc.
Thì như thế chứ còn nếu mà bảo.
Để lương cao thì không có.
Các mẹ chỉ có 10 buổi tối.
Được nghỉ về với gia đình riêng của mình.
Vất vả là thế.
Tiền lương nhận được ít ỏi.
Chưa đủ trang trải cho cuộc sống.
Nhưng các mẹ ở ngôi làng Gia Cam.
Vẫn quyết tâm gắn bó với nghề.
Bởi chính tình thương dành cho các con.
Đã làm các mẹ quên đi những lo toan.
Vất vả thường ngày.
Các mẹ là coi như thay mặt.
Cho gia đình ấy.
Gia đình ở xa.
Các cháu thì ở đây từ 3 cho đến 5 năm.
Trong cái thời gian đấy thì làng sẽ.
Tập trung giáo dục.
Rồi dạy nghề cho các cháu để.
Tạo điều kiện cho các cháu hòa nhập với cộng đồng.
Ở nơi tưởng chừng như chỉ hiển hiện nỗi đau thể xác.
Nỗi đau tâm hồn ấy.
Còn có những trái tim ấm áp.
Tràn đầy tình yêu thương.
Bằng sự tỉ mỉ và kiên nhẫn của mình.
Các mẹ đã và đang.
Dìu dắt đưa những mảnh đời thiệt thòi.
Từng bước hòa nhập với cuộc sống.
Dù không phải là người sinh ra các em.
Nhưng tấm lòng của họ luôn rộng mở.
Ôm lấy những đứa con đặc biệt của mình.
Vui khi chúng tiến bộ.
Và hạnh phúc.
Khi được nghe tiếng mẹ thiêng liêng.
Thưa quý vị và các bạn.
Hình ảnh quốc kỳ Việt Nam.
Lá cờ đỏ sao vàng năm cánh.
Đã trở thành hình ảnh thiêng liêng.
Trong tim mỗi người dân Việt Nam.
Thế nhưng câu chuyện về sự ra đời của quốc kỳ trong hoàn cảnh nào?
Và ai là người vẽ lá cờ đỏ sao vàng?
Thì có lẽ còn ít người biết đến.
Trong phóng sự hôm nay, chúng tôi xin giới thiệu.
Dòng chảy thời gian lịch sử, lá cờ ra đời.
Và chân dung tác giả vẽ lá cờ đó.
Ở làng Lũng Xuyên.
Xã Yên Bắc.
Huyện Duy Tiên, Hà Nam.
Có lẽ biết và hiểu rõ nhất.
Chân dung nhà cách mạng Nguyễn Hữu Tiến.
Giờ chỉ còn ông Nguyễn Xuân Tử.
Gần 20 năm nghiên cứu.
Sưu tầm tư liệu về người con ưu tú.
Của Lũng Xuyên.
Tuy cuộc đời hoạt động cách mạng của ông ngắn.
Thế nhưng, ông đã để lại cho đời.
Một tinh thần cách mạng.
Một bản lĩnh người cộng sản kiên trung. Tất cả vì dân chứ không vì thân. Đấy là một sắc. Cái thứ hai là ông ấy mở các trường lớp dạy.
Mọi người. Thế rồi thì ông ấy, tức là để ông có một cái tinh thần là gì? Ông ấy thu hút được lòng.
Người theo cái lý tưởng của cách mạng của ta. Nguyễn Hữu Tiến sinh năm 1901.
Ông xuất thân trong một gia đình nhà nho.
Có tinh thần yêu nước.
Chứng kiến cảnh nước mất nhà tan.
Đã hun đúc trong ông.
Tinh thần cách mạng sâu sắc.
Ông tham gia hoạt động cách mạng.
Cho đến năm 1931.
Thì bị địch bắt rồi đầy ra Côn Đảo.
Năm 1935, ông vượt ngục.
Tiếp tục trở về hoạt động cách mạng.
Tại Sài Gòn Gia Định. Đến.
Tháng 7 năm 1940, tại cuộc họp xứ ủy Nam Kỳ.
Tổng Bí thư Nguyễn Văn Cừ.
Đã giao cho đồng chí Nguyễn Hữu Tiến.
Vẽ mẫu một lá cờ cách mạng.
Dùng cho cuộc khởi nghĩa Nam Kỳ sắp tới.
Suy nghĩ, trăn trở.
Hình ảnh cờ khởi nghĩa.
Phải thể hiện được ý chí.
Tiên phong cách mạng.
Nguyễn Hữu Tiến đã khai bút.
Vẽ lá cờ đỏ, ngôi sao vàng năm cánh ở giữa.
Cùng bài thơ mô tả.
Do chính ông sáng tác.
Đã được Xứ ủy Nam Kỳ nhất trí.
Và xuất hiện lần đầu tiên trong khởi nghĩa Nam Kỳ năm 1940. Cái mô tả của Nguyễn Hữu Tiến ấy.

Nhà cách mạng Nguyễn Hữu Tiến.
Bị địch xử bắn tại Gia Định.
Sau hơn 70 năm.
Hình ảnh quốc kỳ thiêng liêng.
Cùng chân dung nhà cách mạng Nguyễn Hữu Tiến.
Đã in đậm.
Trong mỗi người Việt Nam.
Vinh dự và tự hào tuyệt vời lắm chứ.
Vì chúng ta.
Mà lại người.
Vẽ lá cờ Tổ quốc.
Mà thể hiện bằng những lời.
Thơ chân chính như vậy.
Người ta tự hào lắm.
Người Long Xuyên tự hào lắm.
Công lao của đồng chí Nguyễn Đức Tiến.
Ở địa bàn địa phương.
Thì Đảng bộ và nhân dân.
Yên Bắc luôn luôn.
Biết ơn và cũng là lấy.
Cái điển hình tiên tiến.
Để làm cái công tác.
Giáo dục truyền thống.
Nhập cư hiện nay tại châu Âu.
Đấy.
Một mặt thì vẫn phải tiếp tục giữ.
Hiệp định Schengen đã ký kết.
Cho phép những cái người mà đủ cái điều kiện.
Được phép di cư.
Nhưng mặt khác thì cũng phải gọi là.
Có cái chính sách.
Tạm thời trước mắt.
Để đối phó.
Với cái dòng nguy cơ này.
Phân biệt rõ.
Những cái người nào là những người.
Thực sự gọi là có.
Tị nạn chính trị, còn những người khác mà thuộc.
Gọi là dòng tị nạn kinh tế.
Chẳng hạn thì chắc chắn là họ không được.
Gọi là hưởng cái quy chế.
Xanh gần như vậy.
Với việc chia quota tiếp nhận.
Người tị nạn cho các quốc gia như hiện nay.
Lãnh đạo các quốc gia EU.
Đã phần nào san sẻ bớt gánh nặng.
Cho các quốc gia cửa ngõ.
Như Hy Lạp, Italia hay Hungary.
Tuy nhiên, nếu vẫn không tìm được.
Một giải pháp lâu dài.
Thì viễn cảnh xảy ra một cuộc khủng hoảng kép.
Cả về nhân đạo và kinh tế.
Sẽ không còn xa vời với lục địa già.
Ít nhất 21 người đã thiệt mạng.
Sau khi xảy ra các vụ nổ bom.
Liên hoàn tại thủ phủ.
Thành trì của phiến quân Boko Haram.
Tại Nigeria vào ngày hôm qua.
Hãng tin AFP dẫn thông tin.
Do các nhân chứng cung cấp cho biết.
Đã xảy ra 4 vụ nổ bom.
Liên tiếp tại Maiduguri.
Vào tối ngày 20 tháng 9 theo giờ địa phương.
Thay vì ba vụ nổ.
Do phía quân đội và lực lượng cứu hộ thông báo trước đó.
Cụ thể, vụ đầu tiên xảy ra.
Tại khu vực Aguilari.
Khiến 6 người thiệt mạng.
Trong khi vụ thứ hai xảy ra.
Chỉ vài phút sau đó khiến 14 người bị thương.
Vụ thứ ba xảy ra tại một nhà thờ Hồi giáo.
Khiến ít nhất 11 người chết và 21 người bị thương.
Trong khi đó, quả bom thứ tư phát nổ.
Tại một trung tâm xem bóng đá.
Gần nhà thờ trên khiến 4 người thiệt mạng.
Và nhiều người bị thương.
Người dân địa phương đều cho rằng.
Các tay súng Boko Haram đứng đằng sau.
Các vụ đánh bom trên.
Nhằm đánh lạc hướng lực lượng an ninh.
Để mở một cuộc tấn công.
Nhằm vào thành phố Maiduguri.
AFP dẫn thông báo của cơ quan bảo vệ và phòng chống cháy rừng California.
Cho biết các vụ cháy rừng.
Tại bang California, Mỹ.
Mới đây đã thiêu trụi hơn 1.400 ngôi nhà.
Và khiến 6 người thiệt mạng.
Số người thiệt mạng trong các vụ cháy rừng.
Ở bang California tính đến ngày 20 tháng 9.
Đã lên đến 6 người.
Trong đó một người thiệt mạng trong vụ cháy rừng.
Ở quận Monterey hôm 20 tháng 9.
Năm người còn lại thiệt mạng trong hai vụ cháy rừng lớn nhất.
Là Bill và Văn Lây.
Hoành hành ở miền Bắc bang California.
từ hôm mười hai tháng chín
Hai vụ cháy rừng Biêu và Văn Lây.
Đã thiêu trụi hơn 1.400 ngôi nhà.
Và còn đe dọa hàng nghìn ngôi nhà khác.
Mỗi vụ cháy này thiêu trụi khoảng 28.000 hecta rừng.
Hiện bang California.
Vẫn còn 10 vụ cháy rừng lớn.
Và lực lượng cứu hỏa được triển khai tại đây.
Lên đến 10.500 người.
Các vụ cháy rừng tại bang California.
Từ ngày 1 tháng 7 đến nay.
đã gây thiệt hại khoảng 244 triệu đô la Mỹ.
Theo nguồn tin của AFP.
Qua công tác thanh tra kiểm soát.
Phát hiện các bất cập sơ hở thiếu sót.
Trong công tác quản lý người lái xe.
Quản lý hoạt động vận tải.
Nhất là việc quản lý giáo dục.
Nâng cao ý thức chấp hành pháp luật giao thông đường bộ.
Đạo đức nghề nghiệp.
Trách nhiệm xã hội, sức khỏe của người lái xe.
Bên cạnh công tác thanh tra kiểm soát.
Và xử lý nghiêm các hành vi vi phạm pháp luật.
Về trật tự an toàn giao thông.
Cần đẩy mạnh công tác tuyên truyền.
Phổ biến giáo dục pháp luật của các lái xe, chủ xe.
Chủ doanh nghiệp vận tải.
Khi tham gia giao thông.
Cần nâng cao ý thức tuân thủ pháp luật, có văn hóa, đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Thưa quý vị và các bạn.
theo một thống kê mười tháng đầu năm hai nghìn mười năm
Số vụ tai nạn giao thông đường thủy.
Trên địa bàn tỉnh Hậu Giang tăng đột biến.
Lên đến 500% so với năm 2000.
Điều đáng nói, hầu hết các vụ tai nạn.
Đều xảy ra trên kênh Sáng Xà No.
Tuyến đường thủy huyết mạch.
Của đồng bằng sông Cửu Long.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân tỉnh Hậu Giang.
Kênh Sáng Xà No, đoạn đi qua xã Vị.
Thanh, huyện Vị Thủy, tỉnh Hậu Giang.
Nơi đây vừa xảy ra vụ tai nạn.
Giao thông đường thủy nghiêm trọng.
Ghe tải do thuyền trưởng Phạm Văn Hai điều khiển.
Đã xảy ra va chạm với xà lan đi chiều ngược lại.
Làm ghe tải bị vỡ phần mũi và chìm.
Rất may 4 người trên ghe đã kịp thoát nạn.
Nhưng gần 200 tấn phân đã bị hỏng.
Ước tính thiệt hại tài sản hơn 1,3 tỷ đồng.
Theo kết quả điều tra ban đầu.
Nguyên nhân vụ tai nạn được xác định.
là do xà lan cm mười chín nghìn ba trăm ba mươi ba
Tránh vượt sai quy định.
Trước đó, vào đầu tháng 8,
ghe tải kg năm mươi năm nghìn sáu trăm tám mươi ba
Mất lái và đâm vào trụ cầu Xà No.
Rồi chìm. Thiệt hại tài sản.
Là hơn 200 triệu đồng.
Là tôi nghe cái máy nó ve lên.
Mà vợ nó trước là la quá trời la luôn.
Mình không biết là cái gì hết.
Tôi mới vừa sẵn làm cờ một vị thì nó quất một cái ầm.
Tôi muốn té cái võng luôn vậy.
Lúc đó là la làng dậy hết trơn.
Đụng bể rồi.
Thì tôi vừa chồm lên thì tôi thấy cái mũi ghe nó lút xuống.
Là tôi bay vô bờ liền. Bay.
Chụp dây kêu ve lại đưa vô bờ.
Ủi ủi vô bờ mà ủi đâu có nổi.
Lúc đó nước nó quá chảy rồi nó đụng trên kia.
Mà nó sụt xuống tới đây.
Theo thống kê của Công an tỉnh Hậu Giang,
Tính đến gần cuối tháng 9 năm 2000.
Cả tỉnh Hậu Giang xảy ra 5 vụ.
Làm chết một người.
Thiệt hại tài sản gần 2 tỷ đồng.
Đáng báo động là trong các vụ tai nạn giao thông đường thủy nói trên,
Có đến 4 vụ liên quan đến xà lan.
Xảy ra trên kênh Sáng Xà No.
Trong vòng hơn 2 tháng trở lại đây.
Xà lan thì nói chung là số lượng là.
Tăng so với trước, với thứ hai nữa là trọng lượng.
Trước đây thì xà lan thì khoảng.
khoảng ba trăm linh bốn trăm linh tấn đi tiếp này
Nhưng hiện nay có thể là lên 700-800 tấn.
Là do cái làm cái bờ kè.
Cái lòng sông nó bị hẹp đi.
Rồi xà lan thì nó lại trọng tải lớn.
Khi qua mặt hoặc là vượt.
Thì nó lại bị sức hút.
Nó dễ va chạm với nhau.
Nên gây đến tai nạn.
Theo dự báo, từ đây cho đến cuối năm,
Việc vận chuyển hàng hóa.
Từ các tỉnh Cà Mau, Kiên Giang.
Sáng Xà No đi qua các tỉnh còn lại.
Của đồng bằng sông Cửu Long, thành phố Hồ Chí Minh.
Và ngược lại sẽ tiếp tục tăng mạnh.
Với sự lơ là.
Chủ quan của người điều khiển xà lan.
Như những gì đang diễn ra.
Thì việc lặp lại các vụ tai nạn như trên.
Là khó tránh khỏi.
Nhằm hưởng ứng tháng hành động an toàn giao thông.
Và nâng cao ý thức chấp hành nghiêm chỉnh.
Luật giao thông đường bộ vào chiều ngày 21 tháng 9.
Tại trường Trung học phổ thông Trần Phú.
Quận Tân Phú, thành phố Hồ Chí Minh.
Đã diễn ra buổi tuyên truyền văn hóa giao thông.
Nét đẹp học đường do Phòng Cảnh sát Giao thông Đường bộ Đường sắt Tp Hcm tổ chức.
Buổi tuyên truyền là dịp để các em học sinh.
Hiểu rõ hơn về luật giao thông.
Nâng cao nhận thức của mình.
Và chấp hành nghiêm chỉnh luật giao thông đường bộ đường sắt.
Khi tham gia giao thông.
Từ đó góp phần hạn chế những nguy cơ gây tai nạn.
Đặc biệt cho đối tượng là trẻ em và thanh thiếu niên.
Trên địa bàn thành phố.
Được biết, từ ngày 23 tháng 9 năm 2000.
đến ngày mười tám tháng mười năm hai nghìn mười năm
Phòng Cảnh sát Giao thông Đường bộ Đường sắt.
Thành phố Hồ Chí Minh.
Sẽ đồng loạt kiểm tra, xử lý.
Các trường hợp học sinh, sinh viên vi phạm luật giao thông.
Trong đó, tập trung xử lý các lỗi như.
Chưa đủ tuổi điều khiển xe mô tô, xe gắn máy.
Không có giấy phép lái xe.
Không đội mũ bảo hiểm.
Chở quá số người quy định.